Trong tuần qua. Tại buổi tuyên dương các thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tận tay trao những phần thưởng xứng đáng cho các thủ khoa.
Tám thủ khoa được tuyên dương đã xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố với điểm số cao nhất.
Nhiều thủ khoa trong số đó là đảng viên, sinh viên năm tốt các cấp, là những tấm gương vượt khó vươn lên.
Có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài sáng kiến giải pháp thiết thực hiệu quả được giải trong nước và quốc tế.
Hòa chung không khí đón chào năm học mới của cả nước, hơn 2,1 triệu học sinh thủ đô cũng đã nô nức đến trường dự ngày khai giảng.
Giáo sư tiến sĩ nhà giáo ưu tú Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội đã đến chung vui với thầy trò trường Trung học cơ sở Giảng Võ.
Và đánh trống khai trường cùng học sinh thủ đô đón chào năm học mới.
Tại lễ khai giảng, Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ đã trao tặng thầy trò nhà trường bức tranh.
Bác Hồ quàng khăn quàng đỏ cho thiếu nhi thủ đô và màn hình vô tuyến để các em học sinh hoạt động ngoại khóa trong nhà trường.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 Hà Nội nhấn mạnh, theo quy định của Bộ Y tế.
Nếu không phát sinh ca mắc mới trong cộng đồng thì phải đến ngày 16 tháng 9, ổ dịch cuối cùng của thành phố mới được dỡ bỏ cách ly.
Lúc này dựa trên tình hình thực tế sẽ xem xét quyết định việc hoạt động trở lại của cơ sở kinh doanh dịch vụ quán bar karaoke.
Trong giai đoạn này, thành phố vẫn tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác, đẩy mạnh tuyên truyền.
Khuyến cáo người dân thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, sẵn sàng khoanh vùng dập dịch thần tốc khi có ca bệnh.
Đặc biệt tập trung rà soát chặt chẽ người trở về từ Đà Nẵng.
Rà soát điều kiện đảm bảo yêu cầu phòng dịch của các cơ sở cách ly thu phí, chú ý không để dịch chồng dịch.
Đoàn kiểm tra đã tạm giữ gần 1.400 sản phẩm hàng hóa là máy hút thuốc lá điện tử, tinh dầu thuốc lá điện tử và các phụ kiện thay thế do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đây là các sản phẩm hàng hóa đang được nhiều cơ quan chức năng và các phương tiện thông tin đại chúng cảnh báo tác hại về sức khỏe của con người khi sử dụng.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội là trung tâm chính trị kinh tế của cả nước.
Và vẫn có những huyện có số lượng đồng bào.
Dân tộc thiểu số rất đông ở giải rác các huyện Ba Vì, Thạch Thất, Quốc Oai.
Thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Hà Nội đã có sự chuẩn bị để xây dựng đề án phát triển kinh tế xã hội phù hợp với thực tế, dựa trên những thành tiệu đã đạt được.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Trên địa bàn Hà Nội, đồng bào dân tộc thiểu số cư trú tập trung tại 14 xã thuộc 5 huyện.
Bao gồm Ba Vì, Thạch Thất, Quốc Oai, Chương Mỹ và Mỹ Đức.
Hiện có gần 108.000 người dân tộc thiểu số sinh sống ở 30 quận huyện, thị xã.
Trong đó cư trú tập trung theo cộng đồng tại 14 xã của năm huyện Ba Vì, Thạch Thất, Quốc Oai, Chương Mỹ và Mỹ Đức.
Trong những năm qua, thành phố rất quan tâm hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội cho bà con khu vực này.
Thành phố đã dành hơn 2.000 tỷ đồng triển khai thực hiện 224 dự án thuộc các lĩnh vực y tế, thủy lợi, nước sạch, văn hóa, trường học.
Giao thông ở 14 xã có người dân tộc thiểu số sinh sống tập trung.
Các chương trình, dự án, chính sách đã được triển khai kịp thời và hiệu quả.
Đến nay, tất cả các xã miền núi đã có mạng lưới điện quốc gia, đời sống của đồng bào được cải thiện.
Trình độ dân trí ngày một nâng cao, nhiều tệ nạn xã hội và các hủ tục dần được đẩy lùi.
Từ cái nhiệm kỳ 15 thì thành phố đã ban hành một cái nghị quyết chuyên đề về phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Sau đó thì Ủy ban thành phố ban hành cái kế hoạch 166 để phát triển kinh tế xã hội.
Trên cơ sở hai kế hoạch đó thì thành phố đã dành cái nguồn lực không nhỏ để đầu tư phát triển toàn diện kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đến nay thì được kết quả rất là tích cực.
Trong 14 xã thì đã có 8 xã đạt nông thôn mới.
Các xã như vậy còn lại thì xã ít nhất cũng đạt trên 15 tiêu chí.
Đặc biệt là cái tỷ lệ giảm nghèo cũng rất là nhanh.
Từ đầu năm 2015.
Thì tỷ lệ giảm nghèo có tới như vậy trên 18%.
Nhưng mà đến cuối năm 2019 và đến hiện nay mà rà soát lại thì chỉ còn có 1,92% hộ nghèo.
Và với như vậy thì những các cái thu nhập đời sống của đồng bào đã có những các cái tiến bộ rõ rệt.
Đặc biệt là về những các cơ sở hạ tầng điện, đường, trường, trạm.
Thì có những cái thay đổi căn bản.
Có thể nói qua những cái chính sách hỗ trợ về vấn đề hạ tầng cơ sở vật chất.
Cũng như chính sách hỗ trợ về sản xuất.
Thì cơ bản những cái đời sống của bà con nông dân và dân tộc vùng đồng bào thiểu số.
Thì cũng đã được nâng đỡ rõ rệt.
Tuy nhiên, đối với 6 xã còn lại thì có một số cái tiêu chí vẫn còn.
Đang vẫn cần phải tiếp tục đầu tư.
Thứ nhất là vấn đề về vấn đề đối với hạ tầng cơ sở vật chất.
Thì cũng các địa phương đang.
Còn thiếu thứ nhất là về vấn đề trường học.
Những thiết chế văn hóa và vấn đề những cái khu xúc tiến thương mại.
Cái khu chợ và xúc tiến thương mại của các địa phương.
Thứ hai nữa là vấn đề cái tiêu chí thu nhập của người dân của các địa phương.
Thì vẫn còn hạn chế, đặc biệt là tỷ lệ hộ nghèo của các địa phương.
Thì cũng vẫn còn cao so với những cái xã đã đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Chính vì vậy trong cái thời gian vừa qua, thành phố cũng đang tập trung chỉ đạo.
Rồi vấn đề để giảm hộ nghèo thì thành phố Hà Nội đã đưa ra cái hội đồng dân thành phố.
Đã đưa ra nghị quyết 12 để hỗ trợ cho các hộ nghèo.
Hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo của các xã miền núi.
Trong cái phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2016-2020 thì có rất là nhiều cái.
Tức là về nhà nước quan tâm công tác về chính sách xã hội đấy.
Điện đường trường trạm này, cũng như là các nhà văn hóa, cũng như là các tuyến đường.
Trong thôn hiện nay là được 100% rồi, được bê tông rồi.
Công tác giao thông thủy lợi cũng đạt 100%.
Huyện Quốc Oai hiện có đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện sống tập trung.
Tại hai xã Phú Mãn và Đông Xuân.
Với sự quan tâm của thành phố, đến nay đời sống mọi mặt của đồng bào được nâng cao.
Đặc biệt, từ năm 2017, hai xã nói trên đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhờ có chính sách của thành phố, không chỉ đường giao thông liên thôn được bê tông hóa.
Giúp việc đi lại dễ dàng hơn.
Mà một số hộ dân còn được hỗ trợ tiền nước sinh hoạt.
Hiện nay thì đối với hệ thống đường giao thông.
Thế thì hai xã này cũng được quan tâm đầu tư rất là nhiều.
Và cơ bản thì các trục chính của đường giao thông thì cũng đã được bê tông hóa.
Thế và một cái nữa mà chúng tôi thấy là cái hệ thống nước sạch ấy.
Cũng đã được triển khai đến đồng bào dân tộc miền núi.
Thế và cái sự quan tâm nữa là về giáo dục.
Thì hiện nay thì các xã, hai xã này.
Thì cũng đã được quan tâm đầu tư hệ thống giáo dục từ mầm non đến trung học cơ sở.
Thì cũng đã được cải tạo rất là tốt.
Hiện nay thì có 5 trường trên 6 trường đã đạt chuẩn quốc gia ở hai xã này.
Trên cơ sở đó thì cái sự quan tâm đầu tư đó thì cái đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Ở cái đồng bào dân tộc hai xã này cũng được nâng lên.
Hiện nay thu nhập bình quân đầu người của Đông Xuân và Phú Mãn.
Thì chúng tôi cũng đã đạt được là trên 50 triệu đồng trên người trên năm.
Thế và mức.
Cái thu nhập bình quân đầu người này cũng đã bằng.
Và còn cao hơn so với bình quân chung của huyện.
Hiện tại, tỷ lệ hộ nghèo của huyện Quốc Oai chỉ chiếm 0,2.
Đây hiện là một trong những huyện có tỷ lệ nghèo thấp của thành phố.
Đối với hai xã có đồng bào dân tộc thiểu số.
Tỷ lệ hộ nghèo bằng hoặc thấp hơn so với tỷ lệ hộ nghèo chung của huyện.
Trên cơ sở phát triển đó, hai xã này cũng được công nhận là hai xã nông thôn mới của huyện.
Song song với cái cơ sở vật chất.
Thì chúng tôi thấy cần phải quan tâm đó là cái phát huy bản sắc văn hóa của người dân tộc.
Thế thì thực hiện cái nội dung này thì đối với huyện Quốc Oai.
Chúng tôi cũng đã hết sức là quan tâm về cái bản sắc văn hóa dân tộc của người Mường.
Cụ thể là chúng tôi đã tổ chức các lớp truyền dạy về cái văn hóa của người Mường.
Để làm sao giữ gìn và phát huy cái văn hóa của người Mường nói chung.
Chúng tôi quan tâm đến cả cái trang phục của người Mường này.
Chúng tôi quan tâm đến cả cái ngôn ngữ của người Mường.
Thế và thường xuyên tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ thể dục thể thao.
Để chào mừng các ngày lễ lớn trong năm.
Thế và trên cơ sở đó thì mục tiêu của chúng tôi là muốn phát huy cái văn hóa của người Mường.
Thế thì cái này thì chúng tôi cũng đề nghị với thành phố.
Đề nghị với Trung ương là quan tâm để phát huy về cái lịch sử văn hóa của các dân tộc nói chung.
Trong đó là có hai xã của huyện Quốc Oai chúng tôi nói riêng.
Trong những năm gần đây, sự phát triển của khu vực ven cận xã Tiến Xuân là khu công nghiệp cao Hòa Lạc.
Các khu kinh tế ven xã Tiến Xuân thu hút được nhiều khách du lịch.
Nên gia đình chị Bùi Thị Ngọc, dân tộc Mường, trú tại thôn 2 xã Tiến Xuân, huyện Thạch Thất.
Đã đẩy mạnh phát triển mô hình chăn nuôi gà thả đồi để cung cấp thực phẩm sạch cho các khu lân cận.
Được sự hỗ trợ, tạo điều kiện của địa phương, việc làm ăn kinh doanh của gia đình chị khá thuận lợi.

Với những thành quả đạt được trong những năm vừa qua, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, phấn đấu mục tiêu đến năm 2030, cơ bản không còn xã, thôn, bản đặc biệt khó khăn.
Hà Nội đã có sự chuẩn bị, lấy ý kiến của đồng bào để xây dựng đề án phát triển kinh tế xã hội phù hợp với tình hình thực tế.
Thực hiện cái chủ trương của Quốc hội cũng như sự chỉ đạo của Chính phủ.
Thành phố đã có chỉ đạo giao cho.
Ban Cán sự Đảng, Ủy ban thành phố chỉ đạo ban dân tộc phối hợp với ban dân vận thành ủy.
Và một số các cái sở ngành, các địa phương liên quan xây dựng một cái nghị quyết chuyên đề của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và cái kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố về thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số giai đoạn 2021-2030 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và hiện nay thì.
Chúng tôi đã thành lập tổ công tác giúp việc để nghiên cứu, khảo sát tình hình.
Và đề xuất với như vậy là thành phố xây dựng nghị quyết chuyên đề và kế hoạch.
Dù điều kiện cơ sở vật chất, hạ tầng các xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã có nhiều thay đổi.
Đời sống của người dân ngày càng được nâng cao, song trên thực tế.
Để rút ngắn hơn nữa khoảng cách giữa các xã miền núi với các xã vùng đồng bằng vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Việc đầu tư các chương trình, dự án còn giàn trải, thi công kéo dài.
Nhất là các dự án về giao thông đã ảnh hưởng không nhỏ đến hiệu quả đầu tư.
Trong khi đó, vốn đối ứng của địa phương và nhân dân còn hạn chế.
Quy mô đầu tư ở một số nơi chưa sát thực tế cũng là lý do khiến các dự án chưa thật sự phát huy hiệu quả.
Hiện nay trồng cây keo thì hiệu quả rất thấp.
Hiện nay thì cần có vốn để đầu tư cây giống như là cây keo hoặc là những cây ăn quả như cây bưởi.
Thì chúng tôi trồng vào đó.
Nó sẽ hiệu quả hơn là cây keo và cây bạch đàn.
Cái thứ hai nữa là chăn nuôi.
Thì cũng cần phải đầu tư về chuồng trại cũng như là cỏ hoặc là một số cái.
Ví dụ như chăn bò, chăn dê thì chúng tôi cũng cần phải có những cái vốn quan trọng để đầu tư cho người dân.
Ví dụ như là trồng cỏ thì hiện nay cỏ thì chúng ta cũng phải có cái phân bón này.
Hoặc là nguồn vốn để chúng ta đầu tư ban đầu cho cái cây giống.
Là một người dân tộc thiểu số, chúng tôi tại xã Thiên Xuân.
Huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội thì chúng tôi cũng mong muốn là Đảng, Nhà nước.
Cũng như các cấp ủy Đảng, chính quyền cũng quan tâm đến đồng bào dân tộc thiểu số.
Để chúng tôi phát triển kịp với miền xuôi, hòa nhập vào sự phát triển của thành phố.
Thì đối với bản thân tôi cũng như đồng bào dân tộc thiểu số.
Chúng tôi cũng chỉ mong muốn là nhà nước, Đảng quan tâm đến đầu tư thêm nguồn vốn.
Về vay vốn ngân hàng chính sách thì nâng mức vay lãi lên cao.
Để các hộ gia đình chúng tôi có điều.
Kiện tiếp cận với nguồn vốn để chúng tôi phát triển kinh tế.
Để phát triển kinh tế xã hội, giảm nghèo bền vững, nâng cao mức sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thời gian tới, thành phố Hà Nội vẫn đang nỗ lực có những giải pháp cụ thể.
Về huy động các nguồn lực để thực hiện công tác dân tộc, chính sách dân tộc.
Nhằm xây dựng đồng bộ cơ sở hạ tầng khu vực này.
Có phần nâng cao cả đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Quan trọng hơn, các địa phương cần khuyến khích, hỗ trợ.
Để người dân tộc thiểu số phát huy nội lực, vươn lên làm chủ cuộc sống.
Góp phần gìn giữ, phát huy và lan tỏa các giá trị văn hóa truyền thống của mỗi dân tộc.
Trong xu thế hội nhập và phát triển.
Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn mỗi tổ chức, mỗi gia đình, mỗi cá nhân.
Nâng cao ý thức hạn chế rác thải nhựa. Đoàn Thanh niên thành phố Hà

Nhằm nâng cao ý thức, trách nhiệm trong việc hạn chế rác thải nhựa ngay từ những hành động nhỏ.
Thiết thực như dùng làn, giỏ xách đi chợ thay thế cho túi ni lông, đến việc tích cực tuyên truyền.
Vận động lan tỏa trong cộng đồng nhằm giảm dần và tiến tới nói không với rác thải nhựa dùng một lần.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nhà nhà hạn chế rác thải nhựa.
Người người phòng chống ô nhiễm rác thải nhựa, xã hội tiến đến nói không với rác thải nhựa.
Thành đoàn Hà Nội đã xây dựng kế hoạch triển khai mô hình chợ dân sinh giảm thiểu rác thải nhựa.
Với mong muốn nâng cao ý thức người dân trong việc hạn chế sử dụng rác thải nhựa.
Tích cực tuyên truyền đến cộng đồng cùng chung tay giảm dần việc sử dụng rác thải nhựa.
Trong cái xu hướng và trong cái định hướng của Hà Nội chúng ta là phát triển thủ đô xanh sạch đẹp.
Văn minh hiện đại, trong đó thì cái yếu tố mà bảo vệ môi trường là yếu tố rất quan trọng.
Và bản thân chúng ta thì trên địa bàn cũng rất nhiều những di tích, những cái danh lam thắng cảnh nổi tiếng.
Và hiện nay cũng đang bị cái việc mà sử dụng túi ni lông nó xâm hại.
Chính vậy mà cái việc mà tuyên truyền cũng như là vận động người dân hạn chế sử dụng túi ni lông.
Thì nó là một việc làm hết sức thiết thực.
Và hy vọng rằng là thông qua những hoạt động của đoàn hội cũng như là sự phối hợp của chính quyền các cấp.
Rồi các ban ngành đoàn thể thì sẽ phần nào để góp phần nâng cao ý thức sử dụng của người dân.
Trong việc hạn chế sử dụng ni lông.
Và chúng tôi cũng mong muốn là ngay cả những người bán hàng rồi các cái khu chợ, khu siêu thị.
Làm sao mà có những cái cơ chế, cái chế tài để làm sao mà cái việc sử dụng túi ni lông nó được hạn chế một cách tốt nhất.
Tại quận Tây Hồ, để chung tay cùng các cấp các ngành hạn chế rác thải nhựa.
Thành đoàn Hà Nội phối hợp với quận đoàn triển khai mô hình điểm chợ dân sinh giảm rác thải nhựa.
Năm 2020 tại chợ Phú Gia.
Đây là nơi bà con nhân dân thường xuyên đến giao thương.
Vì vậy nhu cầu cũng như việc sử dụng túi ni lông còn nhiều.
Tôi quen thói quen đi chợ là dùng túi ni lông, cũng không biết là hại đến sức khỏe, môi trường.
Đến cổng chợ được nhận món quà là được cái là đựng đồ đi chợ.
Người dân là cần phải có ý thức là phải không được dùng túi ni lông và rác thải bỏ bừa bãi.
Được nhận túi thân thiện với môi trường hay những chiếc làn nhựa từ chương trình, chị Nga rất phấn khởi.
Theo chị, việc sử dụng túi ni lông, ống hút nhựa.
Hộp cơm trở thành thói quen của nhiều người dân.
Việc thường xuyên sử dụng khiến lượng rác thải nhựa thải ra môi trường ngày càng nhiều.
Vì vậy cần có mô hình cụ thể thực hiện giảm thiểu rác thải nhựa để truyền đi những thông điệp.
Giúp mỗi người dân có biện pháp cùng chung tay góp sức trong việc giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Hôm nay đây ạ, tôi được bên đoàn thành đoàn và quận Tây Hồ cũng như là của đoàn thanh niên phường Phú Thượng.
Cũng có tuyên truyền cái mô hình chợ dân sinh và tôi được nhận một cái làn nhựa và cái túi giấy.
Hôm nay tôi đi chợ thì tôi cũng đựng riêng các thứ vào giấy, và khi mà đi chợ tôi cũng có mang theo các cái hộp nhựa.
Để tôi đựng thịt hoặc cá, sau đó tôi sẽ để vào làng.
Bên cạnh việc tặng túi thân thiện cho người dân và các hộ kinh doanh.
Thành đoàn Hà Nội còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến về tác hại của rác thải nhựa đối với môi trường sống.
Cách phân loại rác và thực hiện các hình thức gói hàng thay thế túi ni lông bằng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Tổ chức đoàn cũng như là mặt trận đoàn thể các cấp thì cũng sẽ có sự phối hợp để vận động người dân.
Đặc biệt là những người phụ nữ trong gia đình về cái thói quen việc sử dụng túi ni lông.
Và mỗi một đoàn viên thanh niên sẽ là những tuyên truyền viên tích cực để làm sao mà tuyên truyền cho bản thân.
Gia đình và những người xung quanh trong việc phòng chống rác thải nhựa và sử dụng ni lông.
Trong thời gian tới thì chúng tôi xác định là sẽ tiếp tục làm tại các khu chợ dân sinh trên địa bàn của 30 quận huyện.
Để làm sao mà tăng cường thêm cái tuyên truyền về ý thức cũng như là cái nhận thức của mọi người.
Trong cái việc mà bảo vệ môi trường nói chung.
Mô hình chợ dân sinh giảm rác thải nhựa có ý nghĩa thiết thực đối với cộng đồng.
Thể hiện vai trò trách nhiệm và tinh thần sung kích, tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Trong việc đảm nhận thực hiện các nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Góp phần bảo vệ môi trường thủ đô thêm sáng, xanh, sạch đẹp.
Thông qua những hoạt động này, hy vọng mỗi tổ chức, mỗi cá nhân.
Sẽ nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc hạn chế rác thải nhựa.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.